Trong chiều qua, Công an thành phố Bạc Liêu đã tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở chuyên sản xuất và mua bán trà Thanh Bình.
Phát hiện hơn 3 tấn trà và nguyên liệu làm trà không rõ nguồn gốc.
Tại khu vực chế biến có gần 10 công nhân đang làm việc nhưng tất cả không được trang bị bảo hộ lao động.
Những công nhân này đóng trà vào gói bằng thủ công, không đeo bao tay.
Ngồi chè dưới nền xi măng lót tạm giấy bạt không đảm bảo an toàn vệ sinh.
Theo phản ánh của người dân, cơ sở này đã hoạt động trong một thời gian dài.
Với sản lượng hàng cung cấp ra thị trường lớn, khâu sản xuất không đảm bảo, mất an toàn vệ sinh.
Bị người dân phát hiện phản ánh.